Sau 2 ngày thăm dò ý kiến giảm giờ làm nên hay không trên trang Facebook của Công đoàn Việt Nam.
Kết quả cho thấy là đa số người lao động muốn giảm giờ làm.
Cụ thể, 82% trong số những người tham gia cuộc khảo sát chọn giảm giờ làm từ 48 giờ xuống 44 giờ một tuần.
Tính đến sáng ngày 11 tháng 9, đã có gần 1.600 ý kiến tham gia bình chọn dự thảo luật lao động sửa đổi.
Đăng trên trang Facebook Công đoàn Việt Nam, trong đó chỉ có 18% chọn phương án 1 là giữ nguyên giờ làm như hiện nay.
Tức 48 giờ một tuần, tương đương 6 ngày trên một tuần.
Các bình luận về cuộc thăm dò này ủng hộ phương án 2 là giảm giờ làm, mức lương thưởng vẫn được giữ nguyên.
Phương án này sẽ giúp người lao động có thêm thời gian dành cho gia đình.
Vì hiện tại công việc chiếm hết thời gian nên họ không có điều kiện quan tâm đến gia đình.
Có ý kiến cho rằng phía doanh nghiệp cũng nên cho cán bộ công nhân viên được nghỉ thứ bảy, chủ nhật.
Người lao động cần được nghỉ như công chức, viên chức để tái tạo sức lao động.
Cũng có ý kiến cho rằng nếu giữ phương án cũ làm việc 48 giờ trên một tuần.
Thì phải tăng lương vì hiện lương công nhân quá thấp mà chi phí sinh hoạt ngày càng tăng.